Mặc dù chưa từng được học qua lớp đào tạo về chế tạo cơ khí, thế nhưng qua quá trình lao động sản xuất, ông Nguyễn Văn Hoàn ở thôn Tiền Phong, xã Phú Lâm, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã mày mò chế tạo, cải tiến hàng chục loại máy móc cho phù hợp với điều kiện canh tác nông nghiệp tại địa phương, giúp giải phóng sức lao động, nâng cao hiệu quả kinh tế.
Ông được người dân địa phương trìu mến gọi là nhà sáng chế chân đất của nông dân.
Năm 2008, gia đình ông Hoàn chuyển đổi sản xuất chè đại trà sang sản xuất chè sạch, đặc sản.
Để sản xuất ra sản phẩm sạch, yêu cầu người nông dân tuyệt đối không được sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật, toàn bộ công việc phải làm thủ công.
Trong đó việc bắt sâu hại trên cây chè bằng tay là công việc tốn rất nhiều thời gian, công sức nhưng hiệu quả không cao.
Trước thực tế trên, ông Hoàn đã mày mò nghiên cứu, chế tạo được một chiếc máy bắt sâu chè để giảm bớt công sức cũng như thời gian cho bà con trồng.
Chè. Chiếc máy không chỉ hút được các loại sâu hại như rầy xanh, bọ xít muỗi, sâu ăn lá trên cây chè mà còn có thể áp dụng trong canh tác rau sạch.
Thấy được hiệu quả của chiếc máy hút sâu do ông Hoàn chế tạo, nhiều người dân trong tỉnh Tuyên Quang và các tỉnh lân cận đã tìm đến đặt mua.
Ngoài chế tạo thành công máy hút sâu, ông Hoàn còn chế tạo, cải tiến nhiều loại máy móc nông nghiệp khác để phục vụ sản xuất của gia đình.
Như máy bốc mía, máy đốn chè, máy bón phân, tra hạt, máy nhổ sắn, máy làm cỏ, máy khoan lỗ trồng cây, máy cây lúa, máy đầm bê tông.
Không qua một cái trường lớp cơ khí nào cả, cứ tự mày mò nghiên cứu rồi thì tự làm thế thôi.
Có những người mua máy của mình về rồi sử dụng rồi thì người ta lại nhắn tin quay lại cho mình rằng là tôi mất tiền mua rồi.
Nhưng mà tôi vẫn phải nhắn tin cảm ơn anh.
Đã sản xuất ra một cái loại máy mà nó rất là hiệu quả.
Không chỉ say mê, sáng tạo trong chế tạo, cải tiến máy móc, ông Hoàn còn được biết đến là nông dân sản xuất kinh doanh giỏi của địa phương.
Hiện nay, gia đình ông có 14 hectare chè, mỗi năm cho thu nhập từ 400 đến 500 triệu đồng, tạo việc làm thường xuyên cho hơn 20 lao động với mức lương ổn định.
Hội viên Nguyễn Văn Hoàn, chi hội thôn Tiền Phong, thì riêng hội viên này rất là về công tác phát triển kinh tế và đi đầu trong các hội viên.
Với cá nhân đồng chí Hoàn này thì cũng rất là đã ủng hộ giúp đỡ rất nhiều hội viên, tạo công ăn việc làm cho hội viên, đặc biệt là theo mùa vụ.
Như chè theo mùa vụ và cũng đóng góp hỗ trợ cho hội viên để vay vốn hay là đóng góp về xây dựng nông thôn mới tại thôn cũng như của xã.
Đặc biệt là về cái đường bê tông, đồng chí cũng rất là hăng hái nhiệt tình về công tác đóng góp về tiền mặt cũng như là về các máy móc, giúp cho bà con dân nghĩa là giảm công sức.
Với những sáng chế máy móc có tính ứng dụng thực tế cao, dễ sử dụng và mang lại nhiều lợi ích trong nông nghiệp, nhà sáng chế chân đất Nguyễn Văn Hoàn đã nhận được nhiều bằng khen, giấy khen của tỉnh Tuyên Quang cũng như của Trung ương.